Tổng thống Nigeria mới đây đã ban bố tình trạng khẩn cấp nhằm ứng phó với lạm phát cao đang đe dọa an ninh lương thực tại quốc gia đông dân nhất châu Phi này.
Chính phủ Nigeria sẽ thực hiện một số biện pháp giảm lạm phát và đảm bảo nguồn cung lương thực với giá cả hợp lý cho người dân.
Việc công bố tình trạng khẩn cấp về an ninh lương thực nhằm huy động mọi nguồn lực sẵn có để giảm thiểu tác động của cuộc khủng hoảng.
Số liệu từ cơ quan thống kê quốc gia cho thấy tỷ lệ lạm phát toàn phần tại Nigeria vẫn cao kể từ tháng 1 năm 2021.
Lạm phát đã tăng vọt lên 22,41% trong tháng 5, với lương thực là nhân tố chính gây lạm phát.
Nigeria đang vật lộn với một loạt thách thức trong lĩnh vực nông nghiệp.
Gồm xung đột giữa nông dân và người nuôi gia súc, tác động của biến đổi khí hậu, tiếp cận hạn chế với kỹ thuật trồng trọt hiện đại.
Nguy cơ gia tăng côn trùng và sâu bệnh đã ảnh hưởng đáng kể đến sản xuất lương thực và khiến giá cả lương thực leo thang.